Dùng súng để giải quyết mâu thuẫn, Nguyễn Ngọc Hiếu trú tại phường Phước Ngọ Long.
Và Nguyễn Thanh Đài chú tại huyện Cam Lâm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, quyết định tạm giữ và lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 3 tháng 5, Hiếu và Đài cùng một người đàn ông tên Tánh đang ngồi chơi ở nhà của Hiếu.
Thì Tánh nhận được điện thoại của con gái thông báo là bị Lương Minh Luân và một số đối tượng đánh.
Nghe vậy thì ba đối tượng mang theo một số hung khí, trong đó có một cây súng bút tự chế và 5 viên đạn.
Khi đến nơi, Đài lấy cây súng bút ra bắn ba phát vào nhóm của Luân.
Một trong ba phát đạn đã trúng vào bà Nguyễn Thị Ngay là mẹ của Luân.
Gây án xong, cả ba đối tượng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Ngay sau đó, bà Ngay được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đài tại huyện Cam Lâm, công an thành phố Nha Trang.
Thu giữ được một quả lựu đạn tự chế, một ống kim loại hình trụ tròn mà Đài khai nhận là súng bút tự chế.
Đã sử dụng để gây án.
Một hộp giấy bên trong có chứa 50 viên đạn loại đạn thể thao, 23 viên đạn chưa qua sử dụng.
Cùng một số tăng vật phương tiện có liên quan.